Vào thời điểm trên, xe khách 24 chỗ biển kiểm soát 19B 00260, trên xe có khoảng 10 hành khách đi hướng Việt Trì Vĩnh Yên đã va chạm với một xe tải mang biển kiểm soát 88C 0268 đi ngược chiều.
Cú va chạm mạnh khiến chiếc xe tải chắn ngang đường. Lúc đó thì một chiếc ô tô khác lao tới đâm vào sườn xe tải. Hậu quả vụ tai nạn khiến 11 người bị thương được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Chiếc xe tải và xe khách bị hư hỏng nặng.
Thưa quý vị, như chúng tôi đã đưa trong các bản tin, bắt đầu từ ngày 1 tháng 8, Nghị định số 46 quy định về xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông đường bộ và đường sắt chính thức có hiệu lực.
Và một trong những quy định đang thu hút sự quan tâm bàn luận của người dân đó chính là vượt đèn vàng sẽ bị xử phạt như vượt đèn đỏ.
Vâng, và nhiều người đang có một cách hiểu sai lầm, đó là coi đèn vàng là một cuộc đua để nhanh chóng vượt qua nút cắt ngã tư, và điều này đã gây không ít tai nạn đáng tiếc khi người điều khiển phương tiện cố nhấn ga.
Vâng, và thực tế thì đèn vàng được sinh ra với mục đích là tín hiệu để làm sạch nút giao cắt, giúp cho các xe đi qua nút giao cắt này có thời gian đi hết, nhường đường cho các xe phía khác.
Và ngay sau đây thì xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phản ánh chi tiết hơn của truyền hình Công an Nhân dân sau 3 ngày áp dụng quy định này vào thực tế.
Theo quy định, khi có tín hiệu đèn vàng thì người lái xe phải giảm tốc độ và chờ đèn đỏ.
Song trên thực tế thì hầu hết người dân.
Đều tăng tốc độ và vượt qua.
tuy nhiên bắt đầu từ ngày một tháng tám năm hai nghìn mười sáu
2016, Nghị định 46 của Chính phủ quy định trường hợp vượt đèn vàng sẽ bị xử phạt như đèn đỏ.
Cụ thể với ô tô thì mức phạt có thể lên tới 2 triệu đồng.
Và đối với xe mô tô, xe gắn máy, mức phạt từ 300.000 đến 400.000 đồng. Tôi nghĩ.
Cái việc đấy đáng nhẽ phải làm từ lâu rồi. Tại vì là cái ý thức tham gia giao thông của người Việt mình.
Từ xưa đến nay nó vẫn cứ hơi bị kiểu như là hơi coi thường những cái quy định. Nói chung là như thế là không tốt, bởi vì mình là người tham gia giao thông.
Thì mình nên chấp hành luật giao thông cho đúng quy định.
Còn như thế thì rất dễ xảy ra tai nạn cho người khác.
Việc xử phạt khi vi phạm đèn vàng không phải là quy định mới.
Mà quy định này đã có trong luật giao thông đường bộ.
Và những thay đổi trong Nghị định 46 của Chính phủ.
Một lần nữa nhắc lại với người tham gia giao thông.
Chấp hành đúng theo quy định trong luật giao thông đường bộ đã ban hành.
Để không gây ảnh hưởng cho chính bản thân.
Và những người xung quanh.
Người dân cũng như người tham gia giao thông thì chưa hiểu đúng.
Về cái quy định của pháp luật đối với việc là không chấp hành hiệu lệnh của đèn tín hiệu.
Thì trước đây thì quy định của pháp luật về xử lý vi phạm hành chính.
Thì cũng đã có cái quy định về cái việc này.
Tuy nhiên thì cái sự hiểu chưa đúng của người dân.
Nó dẫn đến là có những cái thông tin nó sai lệch.
Về cái việc là.
Chấp hành tín hiệu của đèn.
Chấp hành hiệu lệnh của đèn tín hiệu.
Thì luật giao thông đường bộ đã quy định rõ ràng.
Đó là đèn xanh, tín hiệu đèn xanh là phương tiện được phép đi.
Đèn đỏ là dừng lại.
Đèn vàng là phương tiện phải giảm tốc độ, dừng trước vạch dừng.
Trừ trường hợp đã vượt qua vạch dừng.
Việc xử phạt khi không tuân thủ tín hiệu đèn thì người dân ủng hộ.
Song cơ quan chức năng cần bổ sung đồng hồ đếm ngược.
Để người dân dễ nhận biết hơn khi tín hiệu đèn chuyển từ vàng sang đỏ.
Tốt nhất là chuẩn bị đèn vàng, đèn và đèn xanh vẫn còn.
Tốt nhất là cứ lon lên một tí thì là nó chắc hơn.
Chứ giờ giữa đèn xanh và đèn vàng nó nổi nhanh lắm.
Không biết được, và hai nữa là các cột đèn này thì lại không có cái.
Cái đồng hồ để báo đếm ngược.
Nên là rất là hay bị.
Hiện đa số người dân đều đồng ý với việc xử lý nghiêm.
Những trường hợp vượt đèn vàng.
Tuy nhiên, cần có sự quy hoạch lại hệ thống đèn.
Sao cho phù hợp, khoa học để việc tham gia giao thông.
Cũng như chấp hành luật giao thông đường bộ của người dân được thuận tiện hơn.
Tổng công ty Đường sắt Việt Nam cho biết.
Tai nạn giao thông đường sắt tháng 7 tiếp tục giảm mạnh.
Sau 6 tháng giảm sâu ở cả ba tiêu chí.
Cụ thể trong tháng 7 xảy ra 39 vụ, giảm 12 vụ so với cùng kỳ năm 2017.
Trong đó chủ yếu do người tham gia giao thông khi đi qua đường sắt.
Không chú ý bị tàu va cán.
Theo Tổng công ty Đường sắt Việt Nam thì việc thi công lắp đặt cần chắn tự động.
Giàn chắn điện bán tự động tại các đường ngang.
Đang phát huy tác dụng tích cực.
Góp phần ngăn chặn giảm thiểu tai nạn giao thông đường sắt.
Ngoài ra, tháng 8 là tháng cuối của đợt cao điểm vận tải hè.
Đồng thời bước vào mùa mưa bão.
Vì vậy, để đảm bảo an toàn tàu chạy.
Ngành đường sắt tiếp tục tăng cường công tác đảm bảo an toàn giao thông đường sắt.
Chuẩn bị đầy đủ vật tư phương tiện, sẵn sàng ứng phó với các tình huống khi bão lũ xảy ra.
Là số vụ tai nạn giao thông xảy ra trên toàn quốc trong ngày 3 tháng 8.
Làm chết 18 người, bị thương 30 người.